Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành quyết định số 497 về việc phê duyệt điều chỉnh.
Cục bộ quy hoạch cảng hàng không quốc tế Nội Bài thời kỳ hai nghìn.
Đối với quy hoạch kết cấu hạ tầng sân bay, bổ sung bãi tập kết phương tiện.
Thiết bị mặt đất tại vị trí phía tây sân đỗ máy bay của nhà ga hành khách T2.
Bổ sung trung tâm đào tạo thực hành cho nhân viên cứu nạn chữa cháy tàu bay.
Tại vị trí phía tây nam của cảng.
Về quy hoạch hệ thống hạ tầng kỹ thuật chung sẽ bổ sung quy hoạch nhà để xe cao tầng.
Tại vị trí phía đông, đài kiểm soát không lưu cùng với hệ thống giao thông kết nối.
Là một trong ba ngư trường lớn của cả nước, tỉnh Bình Thuận đã triển khai nhiều giải pháp thiết thực.
Để quản lý hoạt động khai thác thủy sản, chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định iuu.
Điển hình như tăng cường tuyên truyền, triển khai, kiểm tra số sổ ghi chép.
giám sát nhật ký hành trình
Ký hành trình tàu cá trước khi xuất bến.
Với số lượng tàu cá hơn 7.800, tỉnh Bình Thuận đã triển khai thực hiện chỉ thị số 30.
Của Ban Thường vụ Tỉnh ủy khóa 13 về các nhiệm vụ và giải pháp cấp bách.
Tăng cường quản lý, ngăn chặn, chấm dứt tình trạng tàu cá, ngư dân.
Khai thác hải sản bất hợp pháp tại vùng biển nước ngoài.
Trong đó, huyện đảo Phú Quý là địa phương có nhiều tàu cá nhất của tỉnh.
Với hơn 1.600 tàu cá.
Từ khi bộ đội biên phòng tham gia vào công tác IUU như đi lên từng thuyền kiểm soát.
Kiểm tra các ngư cụ, thiết bị giám sát hành trình, quản lý được tàu cá.
Trước khi xuất bến, người dân cũng mang sổ giấy tờ lên trạm kiểm soát biên phòng.
Để ký lệnh xuất bến.
Trước khi các phương tiện xuất nhập bến thì cán bộ ở trạm kiểm soát biên phòng.
Cửa khẩu cảng Phú Quý sẽ tiến hành kiểm tra thực tế trên phương tiện.
Về toàn bộ về trang thiết bị, về giấy tờ, về con người và phương tiện.
Quá trình đánh bắt trên biển thì bà con ngư dân huyện đảo Phú Quý.
Cơ bản chấp hành tốt mọi quy định của pháp luật.
Từ những việc làm này, hoạt động rất hiệu quả, nâng cao ý thức chủ tàu.
Trong việc khai thác iuu.
Nhờ vậy, ngư dân có ý thức chấp hành các chủ trương, đường lối, chính sách.
Hợp tác với đơn vị, cung cấp tình hình, đảm bảo hoạt động trên biển đảo.
Thường vụ Bộ Chỉ huy xác định nhiệm vụ phòng chống khai thác IUU.
Là nhiệm vụ rất quan trọng.
Đảng ủy, Bộ Chỉ huy triển khai nhiều cái biện pháp, giải pháp khác nhau.
Nhằm hạn chế và tiến tới chấm dứt tình trạng tàu cá ngư dân vi phạm biển nước ngoài.
Cụ thể, tăng cường công tác tuyên truyền vận động quần chúng.
Để nắm chắc, hiểu chắc cái quy định của pháp luật về khai thác.
Và đặc biệt là vi phạm vùng biển nước ngoài.
Thứ hai, tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Để sớm tháo gỡ thẻ vàng IUU, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sửa đổi, bổ sung thông tư số 23 năm 2018 để tháo gỡ vướng mắc.
Tạo điều kiện cho các địa phương giải quyết dứt điểm nhóm tàu cá 30 để đưa vào quản lý.
Các đơn vị xây dựng bổ sung quy chế phối hợp giữa tỉnh Bình Thuận với các địa phương khác.
Lực lượng thực thi pháp luật trên biển để kiểm soát chặt chẽ.
Ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm của tàu cá Bình Thuận hoạt động ngoài địa bàn tỉnh.